Ông Ri Yong Chol giờ trở thành gương mặt đại diện cho nỗ lực chống dịch của Triều Tiên.
Giống như tiến sĩ Anthony Fauci của Mỹ hay giám đốc cơ quan phòng chống dịch bệnh của Hàn Quốc Jong Eun Kyung.
Trong 2 năm qua, với việc tự đóng cửa biên giới, Triều Tiên không báo cáo số ca mắc COVID-19 nào.
Khiến giới quan sát bên ngoài luôn nghi ngờ.
Từ khi xác nhận đợt bùng phát đầu tiên và ban bố tình trạng khẩn cấp vào tuần trước, Triều Tiên đã thay đổi.
Dường như đang học cách làm từ các quốc gia khác, Triều Tiên công bố số liệu cụ thể về tình trạng lây lan của virus.
Và lời khuyên về cách phòng tránh.
Theo bản tin của KCNA, ông Rio làm việc cho cơ quan chỉ đạo phòng chống dịch bệnh khẩn cấp của Triều Tiên.
Có vẻ cơ quan này vừa được lập ra để thống nhất chỉ đạo nỗ lực chống COVID-19.
Giống như Hàn Quốc, cơ quan này của Triều Tiên tổ chức họp báo hàng ngày do ông Rio chủ trì.
Nhưng khác là không có câu hỏi từ báo chí.
Trong trang phục vest và đeo kính, ông Ryu tạo nên hình ảnh hiếm thấy trên truyền hình Triều Tiên.
Khác xa với những phát thanh viên hay chỉ huy quân đội.
Mang khí thế hừng hực.
Phát biểu trong cuộc họp ngày 20 tháng 5, ông Ryu Jong Chol cho biết.
Chúng ta nên tăng cường những nỗ lực khống chế và cách ly tất cả người bệnh mà không có ngoại lệ.
Để có thể loại bỏ triệt để bất kỳ không gian nào cho bệnh truyền nhiễm lây lan.
Ông thúc giục người dân đề phòng sơ hở, không để COVID-19 khó kiểm soát.
Đến nay, Triều Tiên báo cáo 2.241.610 ca sốt, 65 trường hợp tử vong trên tổng số 25 triệu dân.
Tuy nhiên, vì thiếu năng lực xét nghiệm.
Nên quốc gia này không cho biết có bao nhiêu.
Người trong số đó mắc COVID-19.
Rõ ràng nhìn từ tình hình chống dịch của Triều Tiên những ngày vừa qua.
Các chuyên gia cảnh báo tình trạng suy dinh dưỡng.
Cùng với đó, vấn đề trong hệ thống y tế có thể dẫn đến tỷ lệ tử vong cao ở Triều Tiên.
Nếu Bình Nhưỡng không kiểm soát được đợt dịch mới đang đặt ra những thách thức không nhỏ.
đối với người đứng đầu Triều Tiên, ông Kim Jong-un.
Các chuyên gia cảnh báo với tình trạng thiếu các trang thiết bị y tế như máy thở và cơ sở xét nghiệm.
Triều Tiên có thể chứng kiến số người tử vong do COVID-19 tăng.
Đặc biệt ở những khu vực nông thôn, nơi người dân gặp khó khăn về lương thực, theo Wall Street Journal.
William Hanage, nhà dịch tễ học tại trường y tế công cộng T.S. Chan thuộc Đại học Harvard cho biết.
Tỷ lệ tử vong khi mắc biến chủng BA.2 Omicron tàng hình hiện chưa thể khẳng định.
Nhưng có thể gần với tỷ lệ khi chủng virus gốc tấn công vào năm 2020.
Washington Post đưa tin. Tỷ lệ tử vong khi đó là khoảng 0,5%.
Tương đương với 125.000 người dân ở Triều Tiên.
Một số người cho rằng dân số của Triều Tiên khoảng 25 triệu người, tương đối trẻ.
với độ tuổi trung bình khoảng 35.
Vì vậy, người dân nước này sẽ ít có nguy cơ mắc bệnh nghiêm trọng.
Và tỷ lệ tử vong thấp hơn so với các quốc gia có dân số già hơn.
Tuy nhiên trên thực tế, Triều Tiên có những đối tượng đặc biệt dễ bị tổn thương.
Bởi tình trạng suy dinh dưỡng phổ biến và cơ sở hạ tầng y tế yếu kém.
Kết quả nghiên cứu do Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp của Liên Hợp Quốc FAO.
Và Chương trình Lương thực Thế giới WFP cho thấy hơn 45% dân số tại quốc gia này.
Bị thiếu và suy dinh dưỡng trong giai đoạn từ năm 2017 đến 2019.
Triều Tiên được biết đến với tình trạng thiếu lương thực kinh niên.
Nhưng dường như vấn đề này đã trở nên trầm trọng hơn trong bối cảnh đất nước.
Đóng cửa biên giới để phòng chống COVID-19.
Đồng thời đối mặt với lệnh trừng phạt và tình trạng hạn hán lũ lụt.
Theo Washington Post, Triều Tiên tuyên bố nước này có các dịch vụ.
Chăm sóc sức khỏe miễn phí cho mọi công dân.
Tuy nhiên trên thực tế, không phải ai cũng được hưởng dịch vụ này.
Vì tình trạng thiếu thốn thường xuyên về cơ sở hạ tầng và vật tư y tế.
David Hong, một bác sĩ phẫu thuật thần kinh nhi.
người đã đến thăm Triều Tiên vào tháng 11 năm 2019 cho biết.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe của Triều Tiên cũng gặp phải các vấn đề hậu cần.
Như phòng cấp cứu không được xác định rõ ràng và thiếu hệ thống vận chuyển khẩn cấp.
Các biện pháp trừng phạt quốc tế cũng hạn chế khả năng sửa chữa.
Và mua các bộ phận mới cho thiết bị máy móc của Triều Tiên.
Khiến nước này không thể tự sản xuất vật tư y tế của mình.
Trong một báo cáo gửi Liên Hợp Quốc vào năm 2021.
Triều Tiên cho biết họ đang phải vật lộn với tình trạng nhân viên y tế thiếu năng lực.
Nền tảng kỹ thuật của các nhà máy dược phẩm và sản xuất thiết bị y tế thấp.
Cũng như thiếu các loại thuốc thiết yếu.
Quốc gia này cho biết thêm rằng một số nhà máy dược phẩm, vaccine và thiết bị y tế của họ.
Không đạt tiêu chuẩn sản xuất của WHO và không đủ phục vụ cho nhu cầu địa phương.
Vì thiếu thốn các thiết bị y tế và lương thực thì Triều Tiên đang phải đối mặt với nhiều vấn đề hơn.
Khi các ca mắc đã lên tới 2,24 triệu ca.
Con số này đòi hỏi Chủ tịch Kim cần có thêm các biện pháp thiết thực hơn.
Để đối phó với đại dịch COVID-19.
Thưa quý vị, cập nhật về tình hình đại dịch COVID-19 tại Triều Tiên.
Thì mới đây, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết.
Nước này đang đạt được những kết quả tích cực.
Tuy nhiên, ngược lại cho cuộc chiến chống dịch COVID-19 này.
Dù tự đánh giá tích cực nhưng Bình Nhưỡng lại ghi nhận con số đáng buồn.
khi có hơn 2,2 triệu người trong tình trạng ốm sốt nặng.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KNCA ngày 20 tháng.
Năm, Triều Tiên ghi nhận thêm 263.370 ca bệnh có triệu chứng sốt và 2 ca tử vong trong 24 giờ.
Nâng tổng số ca bệnh có triệu chứng sốt trên cả nước lên 2,24 triệu ca, trong đó 65 ca tử vong.
Tuy nhiên, y tế Triều Tiên không báo cáo có bao nhiêu ca có triệu chứng sốt.
Có kết quả dương tính với covid mười chín.
Dù đang trong đợt bùng dịch đầu tiên, Triều Tiên cho biết ngành nông nghiệp vẫn hoạt động.
Các nhà máy vẫn đang sản xuất.
KCNA thông tin, dù đang trong tình trạng phòng chống dịch khẩn cấp tối đa.
Hoạt động sản xuất bình thường vẫn được duy trì trong các lĩnh vực công nghiệp chủ chốt.
Và các dự án xây dựng quy mô lớn vẫn được đẩy mạnh.
Hãng thông tấn của Triều Tiên cho biết thêm.
Những kết quả tích cực đã được báo cáo đều đặn trong cuộc chiến chống dịch đang diễn ra.
Sự gia tăng các ca bệnh và việc thiếu nguồn cung y tế, trong đó có vaccine.
Đã khiến Tổ chức Y tế Thế giới WHO lo ngại về việc có thể có nguy cơ cao hơn.
Cho sự xuất hiện của các biến thể mới tại Triều Tiên.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc.
Với sự lây lan hơn nữa của dịch COVID-19 tại Triều Tiên.
Ông Tedros nói thêm.
WHO quan ngại sâu sắc với nguy cơ lây lan hơn nữa của COVID-19 tại nước này.
Đặc biệt là vì dân số chưa được tiêm chủng.
Và nhiều người có bệnh nền, khiến họ có nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
KCNA cũng cho biết các nhà máy ở nước này đang sản xuất thêm nhiều loại thuốc.
nhiệt kế và các vật tư y tế khác ở thủ đô Bình Nhưỡng và những khu vực lân cận.
Trên cả nước cũng lập nhiều khu cách ly hơn và tăng cường khử trùng.
Sau khi Triều Tiên cho biết đợt bùng phát virus của nước này đang có bước chuyển biến thuận lợi.
Giới chức Hàn Quốc nói rằng khó có thể đưa ra kết luận.
Vì không rõ Triều Tiên đang kiểm đếm số lượng bệnh nhân sốt và COVID-19 như thế nào.
Để điều trị các ca bệnh sốt, truyền thông nhà nước đang khuyến khích bệnh nhân sử dụng thuốc giảm đau và hạ sốt.
Như ibuprofen, amoxicillin và các loại thuốc kháng sinh khác.
Nước này cũng khuyến cáo người dân xúc miệng bằng nước muối, uống trà kim ngân, trà lá liễu 3 lần mỗi ngày.
KCNA cũng khuyến nghị người dân khi đi ra ngoài nên đeo hai khẩu trang.
Chúng tôi cũng rất vui mừng khi ghi nhận những chuyển biến tích cực trong hoạt động sản xuất vật tư y tế.
và đảm bảo đầy đủ lương thực cho người dân trong đợt bùng dịch này tại Triều Tiên.
Tuy vậy thì các ca triệu chứng tại Triều Tiên vẫn không ngừng tăng.
Hy vọng rằng Triều Tiên sẽ sớm kiểm soát được dịch bệnh.
Hơn 263.370 người cho thấy triệu chứng sốt và thêm hai ca tử vong được báo cáo trong 24 giờ qua.
Tính tới 18 h ngày 19 tháng 5, nâng tổng số ca tử vong lên 65.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết, tổng số ca sốt được ghi nhận từ cuối tháng 4 ở Triều Tiên.
Quốc gia có dân số 25 triệu người, đang ở mức hơn 2,2.
Tính tới 18 h ngày 19 tháng 5.
Trong đó hơn 1,48 trường hợp đã hồi phục và ít nhất 754.810 người đang được điều trị.
KCNA dẫn dữ liệu từ cơ quan phòng ngừa dịch bệnh khẩn cấp.
Số ca sốt hàng ngày tại Triều Tiên đang ở mức dưới 300.000 ngày thứ tư liên tiếp.
Sau khi lên tới mức 392.920 vào hôm 15 tháng 5.
Triều Tiên không báo cáo cụ thể số trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính.
Bất chấp số lượng ca sốt tăng mạnh, Triều Tiên cho biết nông nghiệp vẫn tiếp tục.
Các nhà máy đang hoạt động.
Và họ đã lên kế hoạch tổ chức lễ tang cấp nhà nước cho một cựu tướng lĩnh.
KCNA cho biết, ngay cả trong tình trạng phòng chống dịch bệnh khẩn cấp tối đa.
Hoạt động sản xuất bình thường vẫn được duy trì tại các ngành công nghiệp chủ chốt.
Và các dự án xây dựng quy mô lớn vẫn được đẩy mạnh.
Số lượng ca bệnh gia tăng cùng với sự thiếu nguồn lực y tế và vaccine.
Đã khiến cơ quan nhân quyền của Liên Hợp Quốc cảnh báo về hậu quả đáng lo ngại.
đối với 25 triệu người dân của Triều Tiên.
Trong khi quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới lo ngại.
Sự lây lan không được kiểm soát có thể làm phát sinh các biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Martin Williams, một nhà nghiên cứu về Triều Tiên ở Mỹ, cho biết.
Số trường hợp sốt do chính phủ báo cáo đã giảm ở Bình Nhưỡng.
Nhưng lại tăng lên ở các tỉnh nông thôn.
Các báo cáo không đảm bảo tính xác thực có thể không hoàn toàn chính xác.
Ông nói trên Twitter rằng.
Tôi nghi ngờ rằng các con số không đại diện cho bức tranh chính xác.
Mặc dù Triều Tiên là một trong những nước có hệ thống y tế phát triển chậm trên thế giới.
Với các bệnh viện có trang thiết bị nghèo nàn, ít cơ sở chăm sóc đặc biệt.
Và không có thuốc điều trị COVID-19, không có khả năng xét nghiệm diện rộng.
Tuy nhiên, khi được Hàn Quốc và Mỹ đã đề nghị hỗ trợ đẩy lùi được bùng phát COVID-19 hiện nay.
Trong đó có đề nghị gửi viện trợ tới nước này. Bình Nhưỡng vẫn chưa hồi đáp Seoul và Washington.